Ô nhiễm môi trường, ngột ngạt khói bụi thì những ngày gần đây.
Người dân sống gần các nút giao thông như Khuất Duy Tiến, Thanh Xuân.
Nút giao Trung Hòa đã tận hưởng được khoảng thời gian thảnh thơi thoải mái.
Vấn nạn tắc đường gây khó khăn trong việc đi lại, ô nhiễm môi trường.
Đã cơ bản được giải quyết. Có thể nói với những công trình hiện đại.
Được đầu tư lớn đã và đang được đưa vào sử dụng, bức tranh giao thông.
Của thành phố Hà Nội đã có những gam màu tươi sáng, ghi nhận.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Trần Đăng Doanh, một người dân sống gần nút giao thông Khuất Duy Tiến.
Nguyễn Trãi cho biết, những ngày gần đây, khi giao lộ 4 tầng.
Được hoàn thành và đưa vào sử dụng, gia đình ông như bước sang một cuộc sống mới.
Việc đi lại cũng như kinh doanh buôn bán.
gặp thuận lợi hơn rất nhiều. Người dân rất phấn khởi. Nói chung là người dân chung quanh ở đây phấn khởi và người đi đường cũng phấn khởi là vì nó thông thoát, nó không còn cái chuyện ách tắc như thời gian trước đây nữa, tức là từ ngày mùng 8 trở về trước ấy, là cái ách tắc nó lớn quá. Bây giờ người dân đi đến đây là đều coi như bức xúc. Thế nhưng mà từ
Điều băn khoăn duy nhất đối với một số người dân tại đây.
Đó là hiện nay việc phân luồng, bố trí đèn tín hiệu.
Còn đôi chỗ bất cập nên có thời điểm vẫn diễn ra ùn ứ cục bộ.
Nhiều người dân kiến nghị ngành giao thông cần tính toán lại.
Để không còn hiện tượng kể trên.
Hướng về phía Kim Giang, hướng về phía Mỹ Đình.
Là hai cái hướng này sáng rất đông, tắc vào đường.
Qua cả viện kinh tế này nữa, cả hàng cây số.
Đấy, buổi sáng là lúc này.
Nhưng về chỉ phía cái đường bên phía bên lẻ.
Chứ còn bên chắn là.
Thông thoáng vì hè rộng và đường thoáng này.
Phát biểu trong buổi lễ thông xe ngày 8 tháng 1 vừa qua.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Việc đưa hai hầm chui hiện đại vào hoạt động.
Có ý nghĩa lớn với giao thông thủ đô nói chung.
Góp phần giảm thiểu ùn tắc tại các cửa ngõ phía Tây.
Kết nối hạ tầng giao thông, phát triển kinh tế.
Với một số khu đô thị trên trục đại lộ Thăng Long.
Thành phố Hà Nội tiếp nhận sử dụng công trình có hiệu quả.
Để đảm bảo chống ùn tắc.
Và an toàn giao thông một cách lâu dài.
Hiện nay, khó khăn lớn nhất của ngành giao thông thủ đô.
Đó là sự gia tăng nhanh của các phương tiện giao thông cá nhân.
Trong khi đó, kết cấu hạ tầng giao thông.
Chưa thể đáp ứng nhu cầu này.
Bên cạnh đó, ý thức chấp hành luật giao thông.
Của một bộ phận người dân còn hạn chế.
Chính vì vậy, cùng với những giải pháp.
Mang tính đột phá về xây dựng cơ sở hạ tầng.
Thì nhiều ý kiến cho rằng.
Thành phố Hà Nội cũng cần tiếp tục.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức của người dân.
Những nút giao thông như thế này.
Đang tạo ra sự thuận lợi rất cơ bản.
Cho người dân trong việc đi lại.
Những bức xúc liên quan đến ô nhiễm môi trường.
Ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông.
Đã cơ bản được giải quyết.
Và để những công trình hiện đại.
Được đầu tư lớn như thế này.
Phát huy tối đa hiệu quả.
Thì chính mỗi người dân.
Mỗi chủ phương tiện cần nâng cao ý thức.
Chấp hành luật lệ an toàn giao thông.
Để hạn chế tới mức.
Tới mức tối đa những vụ tai nạn.
Đặc biệt là trong những dịp như trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán.